Khu vực cảng Victoria nổi tiếng của Hồng Kông, Trung Quốc những ngày này đang rộn rã trong những chương trình ánh sáng và âm nhạc sôi động.
Để chuẩn bị cho lễ kỷ niệm 25 năm ngày Hồng Kông trở về với Trung Quốc đại lục.
Nhiều màn hình khổng lồ đã được lắp đặt ngoài trời, xen giữa những tòa nhà chọc trời, chạy dọc khu cảng Victoria.
Những thông điệp chúc mừng nhân ngày lễ đặc biệt hòa chung với màn trình diễn ánh sáng trên các tòa nhà và bến cảng.
Khiến điểm du lịch nổi tiếng này của Hồng Kông trong những ngày qua càng trở nên sinh động.
Chính quyền Hồng Kông cũng chuẩn bị nhiều sự kiện lớn để kỷ niệm ngày 25 năm trở về với Trung Quốc đại lục.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình dự kiến sẽ đến Hồng Kông để tham dự lễ kỷ niệm năm nay.
Cũng như tham dự lễ nhậm chức của chính quyền khu hành chính đặc biệt Hồng Kông khóa 6 vào ngày 1 tháng 7 tới.
Hồng Kông được trao trả về đại lục vào ngày 1 tháng 7 năm 1997, sau 150 năm dưới sự kiểm soát của Vương quốc Anh.